Thưa quý vị, hôm nay mùng 7 tháng 2, sau kỳ nghỉ Tết thì nhiều địa phương sẽ mở cửa trường học đón học sinh trở lại.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, có khoảng 17 triệu học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Trong số 63 tỉnh thành đã có kế hoạch cho học sinh các khối đến trường trong tháng 2.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, đến thời điểm này, 100% các trường đại học cao đẳng đã lên kế hoạch cho học sinh.
Sinh viên đi học trở lại trong tháng 2 năm 2022.
Trên 63 tỉnh thành phố đã lên kế hoạch đưa học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông đi học trực tiếp.
Bắt đầu trong khoảng thời gian từ ngày bảy đến ngày 14 tháng 2.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo Sở Giáo dục Đào tạo phối hợp với Sở Y tế và các ban ngành xây dựng kịch bản phù hợp đón học sinh trở lại trường.
Có phương án xử lý các tình huống xảy ra dịch trong quá trình tổ chức dạy học trực tiếp.
Cũng bắt đầu từ hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ đi kiểm tra tình hình chuẩn bị, tổ chức cho học sinh sinh viên quay trở lại trường học tại một số nơi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đặc biệt lưu ý các địa phương cập nhật thông tin về tình hình dịch, diễn biến tâm lý của trẻ em, học sinh.
Nhằm kịp thời tư vấn, hỗ trợ cho học sinh, giúp cho các em có nhận thức, thái độ, hành vi, kỹ năng phòng chống dịch để sớm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát.
dịp nghỉ tết nguyên đán nhâm dần hai nghìn hai mươi bốn
2022, cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý hơn 25.700 trường hợp vi phạm, trong đó có hơn 1.600 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong 9 ngày nghỉ, lực lượng chức năng đã xử lý hơn 1.600 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm 6,6% tổng số vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Phát hiện xử lý 6 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông đã trực tiếp và phối hợp.
Với các lực lượng chức năng, bắt giữ 23 vụ phạm pháp hình sự, 32 đối tượng buôn bán tàng trữ ma túy, pháo nổ, giao cho cơ quan điều tra xử lý.
Vâng thưa quý vị, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài tới 9 ngày, hôm nay là ngày đầu tiên mà người dân trên cả nước quay trở lại làm việc.
Và theo ghi nhận, tình hình giao thông trong buổi sáng ngày hôm nay tại hai thành phố lớn đó là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là tương đối ổn định.
Giao thông thông thoáng, thuận lợi cho người dân lưu thông, đi lại và ngay cả ở những nơi từng là điểm nóng về kẹt xe.
Sau đây là tổng hợp của nhóm phóng viên ANTV.
Khác hẳn cảnh chen chúc, kẹt xe ngày thường, thay vào đó là sự thông thoáng, xe cộ di chuyển dễ dàng.
Nhưng việc đi lại cũng thuận lợi trong sáng ngày mùng 7, ngày đi làm đầu tiên trong năm mới.
Sáng nay ngày đầu năm mới đi làm thì không có bị kẹt xe, đi cũng thông thoáng hơn mọi ngày.
Năm nay chắc do mọi người từ quê chưa có lên đó nên là đường cũng hoang phí hơn nhiều.
Không còn cảnh chen chúc ùn ứ như ngày thường, tình hình giao thông trên hầu hết các tuyến đường trọng điểm ở thành.
Tại các khu vực quanh bến xe, nhà ga, sân bay đều dễ thở hơn, một phần do nhiều doanh nghiệp cho người lao động về quê nghỉ sau Tết dài ngày.
Ngoài ra, lượng người dân trở lại tp hcm để học tập, làm việc giải rác từ nhiều ngày qua nên không dồn ứ như mọi năm.
Giao thông tương đối ổn định cũng được ghi nhận trong buổi sáng nay tại thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên, tại một số ít tuyến đường.
Vẫn xuất hiện tình trạng ủn tắc giao thông, đặc biệt là những khu vực có nhiều điểm giao cắt ngã tư.

Để đảm bảo an toàn thông suốt trong những ngày đầu người dân quay trở lại làm việc.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng, tổ chức phân làn, phân luồng từ sớm.
Trong đó tập trung vào những khu vực điểm đen về tai nạn ủn tắc giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã chủ động các phương án khi có tình huống đột xuất xảy ra.
Ngoài lực lượng bố trí tại các chốt thì lực lượng đội cảnh sát 16 bố trí thêm cả lực lượng tuần lưu.
Bổ sung vào các nút giao thông trọng điểm để tăng cường.
Công việc phân luồng chống ùn tắc.
Thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, kỳ nghỉ lễ năm nay so với cùng kỳ năm 2021.
Tai nạn giao thông giảm 17 vụ, giảm 14 người chết và giảm 29 người bị thương.
Hy vọng với số liệu tích cực như vậy sẽ khởi đầu một năm mới an toàn, bình yên trên mỗi cung đường.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã khẩn trương điều tra.
Và bắt giam 4 đối tượng có hành vi giết người.
Tại khu vực quán cơm Hạnh ở thôn Tân Hy 1, xã Bình Đông, huyện Bình Sơn.
Dương Trần Tiên xảy ra mâu thuẫn và đánh nhau với nhóm của Nguyễn Xuân Đến.
Nhóm bạn của Nguyễn Xuân Đến là các đối tượng Huỳnh Việt Thái, Phạm Huỳnh Phi, Nguyễn Văn Tẩm.
Đều ở thôn Sơn Trà, xã Bình Đông kéo đến.
Còn Dương Trần Tiên thì gọi điện cho anh ruột là Dương Trần Hùng mang dao đến quán cơm Hạnh.
Tại đây, Hùng dùng dao, Huỳnh Việt Thái dùng thanh sắt dài 2 mét xông vào đánh nhau.
Hậu quả, Hùng bị Thái đến Phi và Tầm dùng dao và thanh sắt chém đâm nhiều nhát vào lưng, vai.
Làm nạn nhân đứt xương cột sống, mất máu dẫn đến chết.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh khẩn trương xác minh, điều tra và truy bắt được 4 đối tượng.
Thái đến Phi và Tẩm là hung thủ gây án.
Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công một đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Bắt giữ một đối tượng cùng lượng lớn ma túy các loại.
Vào khoảng 16 h ngày năm tháng 2 năm 2022, tại khu vực bản Khe Nằm, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng.
Và Cục Hải quan tỉnh Nghệ An phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng Già Sái Phia.
Trú tại bản Hủy Sai, xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, thu giữ hai bánh heroin.
Viên ma túy tổng hợp, 3 kg ketamin, một con dao.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Lâm Quốc Tý.
Trú tại tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng tháng 9 năm 2021, một người dân ở huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Thấy tài khoản mạng xã hội Facebook tên Chuột Miền Tây do Lâm Quốc Tý đăng ký và làm chủ.
Có đăng bán chồn hương nên nhắn tin với Tý để mua một con giống.
Khi này, Tý đồng ý bán cho người này ba con chồn giống với giá 10 triệu đồng và hẹn một tuần sau khi nhận tiền sẽ giao.
Tin tưởng người mua chuyển tiền vào tài khoản của Tý, nhưng đến hẹn thì đối tượng lấy lý do vì dịch bệnh nên không giao hàng được.
Sau đó Lâm Quốc Tý tiếp tục liên lạc với người này và quảng cáo mình có hai bầy chồn hương sinh sản ở Sóc Trăng muốn giao dịch.
Mất cảnh giác, người mua tiếp tục chuyển cho Tý 95 triệu đồng.
Sau đó đối tượng tắt điện thoại, chặn Facebook.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã bắt được Lâm Quốc Tý.
Qua đấu tranh bước đầu đối tượng khai nhận đã lừa được hàng chục người tại nhiều tỉnh thành phố, chiếm đoạt số tiền hơn 550 triệu đồng.
Vào lúc 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay 7 tháng 2, người dân phát hiện nhà dân tại địa chỉ số 353 đường Trần Hưng Đạo.
Phường An Hải Tây, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng do ông Thạch Xanh làm chủ.
Bốc cháy dữ dội.
Nhà dân xảy ra cháy nằm sâu trong kiệt hẻm nhỏ, có nguy cơ cháy lan sang các công trình lân cận và các hộ dân cư xung quanh.
Nên người dân đã điện cho lực lượng chữa cháy 114.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Sơn Trà đã điều động cán bộ chiến sĩ và xe chữa cháy đến hiện trường.
Ngay khi đến hiện trường, công tác triển khai của lực lượng chữa cháy gặp nhiều khó khăn do đây là nhà tạm có nhiều đồ dùng sinh hoạt dễ cháy.
Khiến cho đám cháy tỏa ra nhiều khói và khí độc.
Lực lượng chữa cháy đã triển khai một đường vòi phun dập tắt đám cháy sau 5 phút đồng hồ để không cháy lan ra ngoài.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thông tin về vụ án mạng con giết mẹ ruột vừa xảy ra tại An Giang.
Và liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Châu Đươn.
Sinh năm 1999, trú tại ấp Bà Đen, xã An Cư, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Châu Đươn khai nhận trong thời gian sống cùng mẹ ruột là bà Neng Bách.
Sinh năm 1979, Đươn thường xuyên bị mẹ la mắng nên hai mẹ con thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Chiều và tối ngày 25 tháng 1 năm 2022, Đươn và mẹ tiếp tục xảy ra cãi nhau.
Cho đến khoảng 23 giờ cùng ngày, Đươn xuống tròi nước nơi bà Bích đang ngủ cùng cháu, lấy cây kéo đâm nhiều nhát vào người bà Bích.
Chưa dừng lại, Đơn còn nhặt khúc gỗ gần đó đánh một nhát vào người bà Bích.
Lúc này người dân xung quanh phát hiện được sự việc nên đã trình báo với cơ quan công an.
Và ngay sau đó lực lượng công an xã An Cư đến bắt giữ và đưa Đươn về trụ sở để làm việc, còn bà Bách đã tử vong tại hiện trường.

Chú tỉnh An Giang để điều tra vụ việc lên. Theo thông tin ban đầu thì vào tối ngày 3 tháng 2, tức là ngày mùng 3 Tết Nhâm Dần, Nguyễn Thanh Huy chạy xe máy trên đường tại quận Bình Tân đã xảy ra va chạm với hai thanh niên đi chung một xe máy.
Hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Đến đoạn đường Tân Kỳ Tân Quý, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, khi hai xe đang chạy với tốc độ cao.
Huy đã dùng chân đạp vào xe của hai người khiến xe máy đổ và vào trụ điện bên đường.
Hậu quả, người điều khiển xe tử vong tại chỗ, người còn lại tử vong trên đường đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Bằng biện pháp nghiệp vụ trích xuất camera trên nhiều tuyến đường, công an quận Bình Tân xác định được đối tượng Nguyễn Thanh Huy.
Sau khi sự việc xảy ra, Huy bỏ trốn về quê tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm nhanh chóng thông báo cho công an thị xã Tân Châu giả soát truy tìm đối tượng.
Qua đó, công an sở tại đã phát hiện bắt giữ đối tượng khi y đang lẩn trốn tại địa phương.
Nguyễn Thanh Huy sau đó được bàn giao cho công an quận Bình Tân, tp Hcm để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công một đường dây ma túy xuyên quốc gia, bắt giữ một đối tượng cùng với một lượng lớn ma túy các loại.
Vào khoảng 16 h ngày 5 tháng 2 năm 2022, tại khu vực bản Khe Nằn, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng và Cục Hải quan tỉnh Nghệ An.
Đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tăng đối tượng Già Sái Phia, trú tại bản Hủy Sai, xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Thu giữ hai bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp, 3 kg kentamin, một con dao. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Liên quan đến vụ triệt phá đường dây mua bán người qua Campuchia hoạt động mại dâm, Công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Ngọc Tuyền.
Trú tại tỉnh Thái Bình.
Để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán người.
Cơ quan công an xác định Tuyền là đối tượng cầm đầu trong đường dây mua bán người từ Việt Nam qua Campuchia vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt xóa vào ngày 4 tháng 1 vừa qua.
Vào ngày 19 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng gồm Nguyễn Tiến Dũng, chú tỉnh Hà Tĩnh, Lộc Thị Luân, chú tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán người.
Về hành vi buôn bán người. Đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa trú tại tp Hcm về hành vi tổ chức môi giới người xuất cảnh trái phép.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến ngày 29 tháng 12 năm 2021, dưới sự chỉ đạo của đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền và Nguyễn Tiến Dũng, các đối tượng nói trên đã cấu kết dụ dỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam bán cho một số đối tượng ở Campuchia để phục vụ khách tại động mại dâm và các cơ sở karaoke massage trá hình.
Tài sản. Theo kết luận điều tra, Phúc và chị Nguyễn Thúy Diễm, chú huyện Nhơn Trạch, có tình cảm sống với nhau như vợ chồng.
Sáng ngày 4 tháng 10 năm 2021, lợi dụng lúc chị Diễm đi làm, Phúc ở nhà đã lục tủ lấy nhiều trang sức bằng vàng, tổng trị giá gần 50 triệu đồng, rồi bỏ trốn về quê ở tỉnh Vĩnh Long.
Bị mất tài sản, chị Diễm đến cơ quan công an trình báo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhơn Trạch phối hợp với công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long bắt được Phúc khi y đang lẩn trốn ở xã Trung Nghĩa sau 12 ngày gây án.
Thưa quý vị và các bạn, ngay trước thềm năm mới, Công an tỉnh Thái Bình đã lập chiến công xuất sắc khi đã triệt phá bóc gỡ một tụ điểm ma túy gây nhức nhối tại địa bàn vùng nông thôn.
Và chiến công này đã đem lại sự phấn khởi cho người dân nơi đây.
Và họ đã cùng nhau viết những lá thư bày tỏ sự cảm ơn sâu sắc tới lực lượng công an.
Niềm vui, hạnh phúc và sự ghi nhận của người dân chính là phần thưởng ý nghĩa nhất với mỗi cán bộ chiến sĩ công an trên mặt trận đấu tranh với các loại tội phạm.
Vâng, và đó là câu chuyện chúng tôi muốn gửi tới quý vị vừa xảy ra tại thôn Vũ Hạ, xã An Vũ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng Đoàn Thị Huyền, sinh năm 1985, trú tại thôn Vũ Hạ, xã An Vũ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, đã biến căn nhà của mình thành một tụ điểm chuyên bán lẻ ma túy cho các đối tượng nghiện trên địa bàn.
Những hoạt động của ổ nhóm tội phạm ma túy này từ lâu đã là nỗi bức xúc của người dân tại đây.
Đối tượng Đoàn Thị Huyền điều hành hoạt động mua bán ma túy một cách tinh vi, xảo quyệt.
Trong đó, trang bị hệ thống camera cảnh báo từ trong ra ngoài để nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Tụ điểm ma túy của Đoàn Thị Hiền, cái khó khăn nhất của trong với công an xã An Vũ, nhất là đây là cái đối tượng mà đã hoạt động lâu năm và có thủ đoạn tương đối là tinh vi.
Đối tượng thì.
Tụ điểm đối tượng được hình thành theo kiểu bong ke.
Thứ hai là xung quanh đấy thì có đối tượng cài rất nhiều là camera.
Như chúng tôi thống kê mà trong thời điểm vào nhà đối tượng, tổng số camera trong nhà đối tượng là 24 cái.
Đồng thời là hình thức mua bán của đối tượng là rất là khó bắt quả tang.
Là thông qua một cái ngách nhỏ ở bên cạnh nhà thì đối tượng mua bán ma túy, thì đối tượng ma túy vào mua ma túy thì bỏ tiền, thì đối tượng bắt đầu mới bỏ hàng ra.
Tuy nhiên là với sự chỉ đạo của các đồng chí công an huyện.
Và công an tỉnh thì công an xã đã phối hợp hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt của các đối tượng trong đường dây tội phạm này đã gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng công an trong công tác điều tra phá án.
Tuy nhiên, trước những hoạt động của tội phạm gây mất an ninh trật tự tại địa bàn và sự bức xúc của người dân.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình phối hợp cùng Công an huyện Quỳnh Phụ, Công an xã An Vũ đã đặt quyết tâm phá án.
Vừa qua thì được lực lượng chức năng công an tỉnh, công an huyện và công an xã đã triệt phá cái tụ điểm ma túy của An Vũ.
Đây có thể nói là một cái tụ điểm rất là bức xúc trong nhân dân.
Thế và trước cái triệt phá đó thì cấp ủy chính quyền cũng tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo, đảm bảo cái bình yên cho bà con nhân dân.
Đặc biệt là từ khi mà được lực lượng cơ quan chức năng phân công, phân bổ các đồng chí công an chính quy về địa phương đảm nhiệm.
Thì công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng đã có cái chuyển biến tích cực.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục chỉ đạo lực lượng an ninh sẽ làm tốt hơn nữa công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chuyên án thành công, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Đoàn Thị Huyền và Đoàn Thế Anh.
Thông tin này đã thực sự đem lại niềm vui, sự phấn khởi với người dân thôn Vũ Hạ, xã An Vũ.
Những lá thư cảm ơn đã được người dân gửi đến Công an tỉnh Thái Bình như một cách tri ân đối với lực lượng tham gia điều tra phá án.
chuyển án thành công cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án khởi tố bị can bắt tạm giam đoàn thế anh